Đồn biên phòng Sầm Sơn, Bộ đội biên phòng Thanh Hóa vừa cứu vớt thành công 7 ngư dân xã Quảng Nham, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Gặp nạn trên tàu cá TH 90183 TS của anh Trần Văn Thành, sinh năm 1984, bị chìm cách bờ biển Lạch Hới 26 hải lý về hướng đông.
Ngay sau khi nhận được tin báo và tọa độ, đồn biên phòng Sầm Sơn và Hải đội 2 đã sử dụng xuồng cao tốc và tàu tuần tra để tìm kiếm cứu nạn.
Huy động hai tàu cá đang khai thác gần đó cùng hỗ trợ tham gia tìm kiếm cứu vớt.
Đến 17 h ngày 4 tháng 2 đã tìm thấy và cứu vớt được 7 ngư dân tại vị trí 19 độ 39 phút Bắc, 106 độ 13 phút Đông.
Lực lượng quân y bộ đội biên phòng đã kịp thời chăm sóc sức khỏe tinh thần của các ngư dân đã ổn định trở lại.
Đến 21 h 40 phút cùng ngày, lực lượng tìm kiếm đã đưa 7 ngư dân cập cảng Hải đội 2 an toàn, sau đó tiến hành giao người về địa phương và gia đình.